Thưa quý vị, thời tiết năm nay có diễn biến phức tạp khó lường, đặc biệt là mùa mưa bão năm nay được dự báo là sẽ có những trận mưa lớn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gãy đổ của hệ thống cây xanh, gây ảnh hưởng đến giao thông cũng như là ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người tham gia giao thông.
Bên cạnh các giải pháp của cơ quan chức năng nhằm phòng ngừa cây xanh gãy đổ thì người dân cũng cần hết sức thận trọng.
Chủ động phòng tránh những tình huống bất ngờ có thể xảy ra trong mùa mưa bão sắp tới.
Mới chỉ đầu mùa mưa bão, thế nhưng đã xuất hiện những trường hợp như thế này.
Rạng sáng ngày 13 tháng 6, một cây cổ thụ trong khuôn viên Tòa án Nhân dân tối cao đã bất ngờ bật gốc và đổ sụp làm sập tường và chắn ngang đường Hỏa Lò.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Rất may vụ việc không gây thiệt hại về người.
Thế nhưng thực tế thì những tai họa không được báo trước như thế này đang khiến nhiều người dân khi tham gia giao thông cảm thấy ớn lạnh và lo lắng.
Bởi những nguy hiểm do cây đổ khi Hà Nội chuẩn bị bước vào mùa mưa.
Đi đường như này thì tình trạng cây đổ như này rất là nguy hiểm. Đây các bạn thấy xem, thì tường đổ nguy hiểm cho người lưu thông ra ngoài đường.
Vì thế nên là tôi mong là các cơ quan chức năng sẽ tăng cường kiểm tra để giám sát những cái công trình như này để đỡ gây nguy hiểm cho người dân.
Thành phố và các cơ quan chức năng nên có những cái biện pháp mà cho người đi theo dõi và kiểm tra những cái cây mà có cái số tuổi và số năm nó lớn ấy.
Thì lúc đấy sẽ có những biện pháp để.
Kiểm tra và để giám sát xem là cái số tuổi đấy thì với cái mức độ ảnh hưởng nó như thế nào thì sẽ tránh được những cái hiện trạng như thế này.
Những năm gần đây, tình trạng cây xanh gãy cành bật gốc tại Hà Nội gây nguy hiểm đến tính mạng tài sản của người đi đường xảy ra khá phổ biến.
Mặc dù trước mùa mưa bão, việc cắt tỉa cây xanh vẫn được triển khai thường xuyên, thế nhưng thực tế thì vẫn không đảm bảo được an toàn cho người đi đường.
Thực ra thì cây xanh mà nó cũng là một cái chu kỳ sinh trưởng của nó thôi.
Cái chuyện mà gãy đổ nó là chuyện bình thường.
Thế cho nên là có cả một cái quy trình hoặc là một cái ngân sách rõ ràng về cắt tỉa cây trước cái mùa mưa bão.
Đơn giản là vì cây là cũng rất nhiều cây đã có nhiều năm, có nhiều cây thì theo dõi cái chu kỳ sinh trưởng của nó cũng không được liên tục.
Cho nên là nó khô, nó gãy như lúc nào đó thì nó là luôn luôn là tiềm ẩn những cái rủi ro.
Do vậy là chúng ta thấy rằng là cái.
An toàn trong đô thị thì ngày càng nhiều thách thức.
Thì có thể nói rằng là hiện nay rất là nhiều người đi đường trong lúc mưa bão thì đang vội chạy về.
Và như vậy thì cái cây nó đổ xuống thì làm sao mà biết được.
Thì tôi nghĩ rằng là cây đổ rất nhanh.
Và như vậy thì rất là nhiều người bị tai nạn. Tôi nghĩ rằng là để mà giải quyết này thì các cơ quan nên có đi trước đón đầu đi.
Để xem xét lại cái vấn đề đảm bảo an toàn giao thông cho.
Do cây xanh gây ra thì chúng ta có thể xử lý trước đi, cắt tỉa và thậm chí có thể là có những gia cố đối với những cây nào chúng ta có thể cảm thấy suy yếu trong thời gian tới.
Câu chuyện trồng cây ở Hà Nội từ lâu đã trở thành đề tài thu hút sự quan tâm đặc biệt của người dân thủ đô.
Từ câu chuyện cổ tích về phố Âu giữa lòng Hà Nội, đến những tranh luận khoa học về việc chọn loại cây rễ chùm hay rễ cọc thì phù hợp.
Các chuyên gia đánh giá Hà Nội đang quá mơ mộng nhưng lại thiếu sự chuyên nghiệp trong công tác quy hoạch quản lý cây xanh của thủ đô.
Phương tiện thì có thể là đã được hiện đại hóa, đã được đầu tư.
Nhưng cái mô hình quản trị thì tôi e rằng là vẫn ở mức thủ công, theo dõi bằng mắt thường.
Cái việc trồng cây ở Hà Nội ấy, cho đến thế kỷ 21 này vẫn thô sơ như cuối thế kỷ 19 đầu thế kỷ 20 thôi.
Tức là bới một cái hố đất và vùi.
Cái gốc cây đã được ươm sẵn ở đâu đó.
Chúng ta thấy rằng là hầu như không có cái liên kết gì giữa cái gốc cây với cái mặt đường cả.
Hoàn toàn là do phát triển tự nhiên.
Nhất là trong cái việc mà xây dựng đào bới thì cắt bỏ rễ cây.
Chúng ta nhớ rằng là đây nó chính là cái móng của cái cây.
Mà chúng ta cắt tỉa như vậy thì là cái nguy cơ gãy đổ là rất tiềm tàng.
Các chuyên gia cũng cho rằng tán cây mọc đến đâu thì rễ cây phải trùm đến đó.
Để cân bằng tâm đối xứng, giúp cây vững chắc.
Thế nhưng chính quá trình bê tông hóa của đô thị đã khiến cho hệ thống rễ cây gặp nhiều cản trở trong việc sinh trưởng.
Để dẫn đến chúng ta phải thường xuyên sử dụng giải pháp tình thế, đó là cắt tỉa cành để giữ trọng tâm cho những cây này.